Nguyễn Trãi là anh hùng vĩ đại, là danh nhân văn hóa đại tài của dân tộc.
Công lao và sự nghiệp vĩ đại nhất của ông là tấm lòng vì nước thương dân tha thiết.
Và sự nghiệp đánh giặc cứu nước vô cùng vẻ vang.
Bên cạnh đó, ông cũng là một nhà tư tưởng lỗi lạc của Việt Nam.
Ngày 14 tháng 9 tại đền thờ Nguyễn Trãi, khu di tích Côn Sơn, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đã long trọng tổ chức lễ tưởng niệm 577 năm ngày mất của anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Trãi.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Hải Dương cùng du khách thập phương tưởng niệm ôn lại cuộc đời.
Và sự nghiệp của anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa Nguyễn Trãi.
Nguyễn Trãi sinh năm 1380, hiệu là Ức Trai, quê ở Chi Ngại, Chí Linh, Hải Dương.
Sau rời về Nhị Khê, Thường Tín, Hà Tây.
Ông là vị anh hùng, là một khí phách tinh hoa của dân tộc.
Ông đã dành cả tâm hồn, trí tuệ, tài năng cống hiến cho lợi ích của dân tộc.
Trong phong trào khởi nghĩa Lam Sơn.
Tư tưởng chính trị quân sự ưu tú và tài ngoại giao kiệt xuất của ông.
Đã góp phần không nhỏ cho phong trào khởi nghĩa Lam Sơn đi tới thắng lợi.
Năm 1980, nhân kỷ niệm 600 năm ngày sinh của ông.
Nguyễn Trãi đã được UNESCO chính thức công nhận là danh nhân văn hóa thế giới.
Nhà quân sự lỗi lạc, nhà chính trị thiên tài.
Sau diễn văn tưởng niệm và văn tế anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Các đại biểu và du khách trong và ngoài nước đến dâng hương tưởng niệm.
Tại đền thờ Nguyễn Trãi.